Tiếp tục chuyến thăm châu Âu, trong các ngày 19 và 20 tháng 9, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Bồ Đào Nha.
Đoàn đã có các cuộc làm việc với Phó Chủ tịch Quốc hội Bồ Đào Nha, hội đàm với Thường trực Ban Bí thư Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha.
Gặp và trao đổi với Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Bồ Đào Nha, Giám đốc điều hành Cơ quan xúc tiến đầu tư và hỗ trợ doanh nghiệp Bồ Đào Nha.
Và một số doanh nghiệp Bồ Đào Nha đang quan tâm đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Tại các cuộc làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình bày tỏ tin tưởng với nền tảng tốt đẹp của quan hệ hai nước, sau khi được phê chuẩn hai hiệp định EVFTA, IPA.
Sẽ mở ra một trang mới trong trao đổi thương mại, hợp tác kinh tế và đầu tư giữa Việt Nam và EU nói chung với Bồ Đào Nha nói riêng.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình cũng thông tin cho phía Bồ Đào Nha về những diễn biến phức tạp gần đây trên Biển Đông.
Đồng thời đề nghị Bồ Đào Nha, một đất nước yêu chuộng hòa bình và công lý, ủng hộ lập trường của Việt Nam trên vấn đề này.
Đại diện lãnh đạo Quốc hội và Chính phủ Bồ Đào Nha bày tỏ cam kết mạnh mẽ đối với việc tăng cường thực chất quan hệ hai nước.
Khẳng định Bồ Đào Nha coi trọng Việt Nam trong chiến lược thúc đẩy quan hệ giữa Bồ Đào Nha với ASEAN.
Không chỉ trong lĩnh vực kinh tế mà còn trong các hoạt động giao lưu giữa nhân dân hai nước.
Trong vấn đề Biển Đông, đại diện lãnh đạo Quốc hội và Chính phủ Bồ Đào Nha bày tỏ quan tâm sâu sắc về vấn đề bảo đảm thương mại.
Và tuân thủ luật quốc tế trên biển, cũng như hoàn toàn hiểu về tầm quan trọng của vấn đề Biển Đông.
Khẳng định việc giải quyết các tranh chấp trên biển cần được thực hiện thông qua công cụ đàm phán và đối thoại.
Sau hoạt động tại Bồ Đào Nha, đoàn sẽ tiếp tục thăm và làm việc tại Tây Ban Nha.
Và dự diễn đàn kết nối Âu Á tại Bruxelles, Bỉ do Nghị viện châu Âu tổ chức.